Tại Phú Thọ, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội chính thức mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Theo đơn kháng nghị của Viện Kiểm sát và kháng cáo của các bị cáo trong vụ án đánh bạc nghìn tỷ.
Liên quan đến hai cựu tướng ngành công an.
Trong sáng nay, hội đồng xét xử tiến hành các thủ tục pháp lý, kiểm tra căn cước cá nhân của các bị cáo.
Người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến vụ án.
Mở đầu phiên tòa, chủ tọa Nguyễn Vinh Quang công bố quyết định đưa vụ án ra xét xử phúc thẩm.
Theo đó có 83 bị cáo tham gia phiên tòa theo kháng nghị của Viện Kiểm sát và kháng cáo của các bị cáo.
Trong đó có 36 bị cáo kháng cáo, nội dung chủ yếu là xin giảm nhẹ hình phạt, xin hưởng án treo hoặc xin phạt tiền.
Các bị cáo thuộc nhóm tội danh tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trong phiên tòa xét xử lần này, hai bị cáo là Phan Xào Nam và Nguyễn Văn Dương có liên quan đến nội dung kháng nghị của Viện Kiểm sát.
Tuy nhiên, tại phần mở đầu phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử cho biết Nguyễn Văn Dương, Phan Xào Nam và 24 bị cáo có đơn xin xử vắng mặt.
Hai cựu tướng ngành công an là Phan Văn Vĩnh và Nguyễn Thanh Hóa không có kháng cáo và không tham gia phiên phúc thẩm.